Indonesia sẽ ưu tiên phát triển lĩnh vực thương mại điện tử với lộ trình phát triển từ nay đến năm 2020.
Đây là nội dung của gói chính sách kinh tế thứ 14 vừa được chính phủ Indonesia công bố.
Hy vọng sẽ thiết lập ngành thương mại điện tử lớn nhất trong khu vực, trị giá khoảng 130 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Theo thông báo của Bộ Điều phối các vấn đề kinh tế Indonesia, gói chính sách kinh tế mới sẽ khuyến khích người dân trong nước.
Tham gia hoạt động kinh tế hiệu quả hơn và kết nối họ với thị trường thế giới.
Theo lộ trình, người dân sẽ có cơ hội tăng cường hoạt động kinh doanh một cách tốt nhất.
Giới chức Indonesia cho biết lộ trình phát triển ngành thương mại điện tử được mong đợi sẽ bảo vệ lợi ích quốc gia.
Khuyến khích thế hệ trẻ tạo ra các sản phẩm dịch vụ sáng tạo có giá trị thương mại cao.
Cũng như khuyến khích doanh nghiệp nhỏ khởi nghiệp.
Theo báo cáo World Economic Outlook năm 2015, thị trường thương mại điện tử của Indonesia ước tính trị giá khoảng 1,4 tỷ usd.
Với 37 triệu người tiêu dùng trong tổng số 255 triệu dân.